Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can đối với Phan Văn Anh Vũ.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79, bổ sung quyết định khởi tố bị can.
Đối với Trần Phương Bình, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C46 đang tiến hành điều tra vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Chiếm đoạt tài sản và cố ý làm trái các quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Căn cứ theo kết quả điều tra, tài liệu chứng cứ đã thu thập được có trong hồ sơ vụ án.
Ngày 18 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C46 đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Phan Văn Anh Vũ, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79.
Quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Trần Phương Bình.
Nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định tại Điều 355 Bộ Luật Hình sự năm 2015 liên quan đến hành vi chiếm đoạt 200 tỷ đồng của Ngân hàng Đông Á.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt các quyết định bảo đảm an toàn đúng quy định pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C46 đang tiếp tục khẩn trương điều tra mở rộng vụ án.
Và thu hồi tài sản do phạm tội mà có của các bị can.